Lại có thêm 13 đối tượng, trong đó có một giám đốc, hai phó giám đốc và một số cán bộ đăng kiểm vừa bị phát hiện sai phạm.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An vừa điều tra làm rõ hành vi nhận hối lộ và môi giới hối lộ.
Xảy ra tại hai cơ sở của Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An là 3701S có địa chỉ tại thành phố Vinh.
Và 3702S có địa chỉ tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Quá trình điều tra bước đầu xác định các nhân viên đăng kiểm và bộ phận hồ sơ.
Móc nối với một số đối tượng cò mồi bên ngoài để nhận các phương tiện đến đăng kiểm.
Và thống nhất nhận hối lộ số tiền từ 100.000 đồng đến 1 triệu đồng một phương tiện.
Tùy theo mức độ để bỏ qua các lỗi và cấp giấy chứng nhận đăng kiểm cho phương tiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành khám xét hai cơ sở trên.
Khám xét nhà riêng của Nguyễn Quý Khánh, giám đốc trung tâm, Nguyễn Trinh Tài và Nguyễn Viết Đức.
Cùng là phó giám đốc, thu giữ nhiều tài liệu vật chứng có liên quan.
Với những tài liệu thu thập được, cơ quan điều tra xác định toàn bộ số tiền nhận hối lộ.
Được Khánh, Đức và Tài thống nhất trung chi theo tỷ lệ nhất định.